Thưa quý vị, ngày hôm qua mùng 2 tháng 3, Công an tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định khởi tố bị can.
Quyết định bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Hữu Trường, đăng kiểm viên, Trung tâm đăng kiểm tỉnh Khánh Hòa 7901S.
Và Nguyễn Văn Phiêu, chủ nhiệm hợp tác xã vận tải Hòa Bình thành phố Nha Trang để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Trước đó, cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự nhận hối lộ.
xảy ra tại trung tâm đăng kiểm tỉnh khánh hòa bảy nghìn chín trăm linh một
Chiều ngày 2 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đã tiến hành tống đạt các quyết định trên đến các bị can.
Đồng thời thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Hữu Trường và Nguyễn Văn Phiêu.
Cùng với việc tống đạt các quyết định khởi tố bị can và quyết định bắt tạm giam.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa cũng đã thực hiện lệnh khám xét nơi ở, nơi làm việc của các bị can.
Qua khám xét, cơ quan điều tra tiến hành tạm giữ nhiều tài liệu, đồ vật có liên quan.
Theo điều tra, Hợp tác xã Vận tải Hòa Bình là cơ sở duy nhất tại tỉnh Khánh Hòa có chức năng sửa chữa.
Thiết kế thi công, cải tạo các phương tiện cơ giới đường bộ theo quy định của pháp luật.
Tuy nhiên thực tế gara của đơn vị này từ năm 2018 cho đến nay không còn hoạt động.
Để thực hiện việc cấp đăng kiểm cho các phương tiện cơ giới cải tạo với chức năng và nhiệm vụ được giao.
Nguyễn Hữu Trường và Nguyễn Văn Phiêu đã câu kết cùng nhau, nhiều lần nhận tiền của chủ xe cơ giới.
Để thực hiện các hành vi nhằm hợp thức hóa hồ sơ cải tạo xe ô tô.
Để từ đó Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới Khánh Hòa cấp giấy chứng nhận an toàn kỹ thuật.
Và bảo vệ môi trường cho xe cơ giới cải tạo và sau đó đưa vào kiểm định cho phù hợp với thiết kế cải tạo.
Công an tỉnh Khánh Hòa xác định từ tháng 10 năm 2019 cho đến tháng 1 năm 2022.
Nguyễn Văn Phiêu và Nguyễn Hữu Trưởng đã nhận 109 triệu đồng của năm chủ phương tiện.
Để hợp thức hóa hồ sơ cải tạo cho 8 xe ô tô. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Còn đối với một số trung tâm đăng kiểm xe cơ giới tại Cần Thơ, sau quá trình điều tra truy xét.
Vào ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cần Thơ tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Châu Ngọc Ý và Nguyễn Sĩ Hùng.
Về tội nhận hối lộ, quy định tại Điều 354 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Đồng thời tiến hành khám xét nơi ở của hai bị can Châu Ngọc Ý và Nguyễn Sĩ Hùng.
Thu giữ nhiều hồ sơ tài liệu phục vụ cho quá trình mở rộng điều tra vụ án.
Châu Ngọc Ý là giám đốc của các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới số 6502D, 6504D và 6506D.
Đã nhận tiền của các chủ phương tiện để làm hợp thức hóa các hồ sơ cải tạo xe cơ giới các loại.
Đối với những phương tiện không đủ hồ sơ kỹ thuật theo quy định.
Cụ thể, đối với phương tiện cải tạo để thay đổi công năng sử dụng.
Thì điều kiện phải được thiết kế, phê duyệt thiết kế và tổ chức thi công cải tạo.
Tại các đơn vị được đăng ký và cấp phép theo quy định.
Nhưng trên thực tế các chủ phương tiện tự cải tạo hoặc thuê các xưởng cơ khí thi công.
Theo yêu cầu của chủ phương tiện nên không có hồ sơ đảm bảo yêu cầu công tác đăng kiểm.
Nhận thấy nhu cầu về việc hợp thức hóa hồ sơ đăng kiểm cho các phương tiện cải tạo.
Châu Ngọc Ý đã câu kết với Nguyễn Sĩ Hùng, doanh nghiệp tư nhân sửa chữa ô tô Phú Hưng.
Ở Bến Tre để lập khống hồ sơ cải tạo phương tiện, ký khống biên bản nghiệm thu cải tạo.
Mua các giấy chứng nhận kết quả kiểm định cần trục cẩu để hợp thức hóa hồ sơ.
Cho các phương tiện không đủ điều kiện hồ sơ cải tạo theo quy định.
Châu Ngọc Ý đã nhận số tiền từ 10 triệu đến 12 triệu đồng một hồ sơ.
Để làm hồ sơ hợp thức hóa cho các phương tiện trên.
Tổng số tiền Ý đã nhận để làm hồ sơ hợp thức hóa cho các phương tiện cải tạo là trên 2 tỷ đồng.
Trong vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Điện Biên.
Sau gần 2 ngày xét xử vào sáng ngày hôm qua 2 tháng 3, Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên đã tuyên án Nguyễn Văn Kiên.
Cựu giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Điện Biên cùng với 7 bị can trong vụ án này.
Sau khi xem xét các hình thức tăng nặng giảm nhẹ, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên tuyên án Nguyễn Văn Kiên.
Sinh năm 1963, nguyên Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Điện Biên và Đinh Văn Hữu, sinh năm 1962.
Nguyên giám đốc Công ty cổ phần sách và thiết bị trường học Điện Biên mức án 5 năm tù.
Các bị cáo còn lại nhận mức án từ 2 cho đến 4 năm tù, buộc công ty cổ phần sách và thiết bị trường học Điện Biên.
Và các bị cáo phải nộp lại số tiền là 7,5 tỷ đồng cho.
các bị cáo phải nộp lại số tiền là bảy năm tỷ đồng
các bị cáo phải nộp lại số tiền là bảy năm tỷ đồng
Sau hai lần được tạo điều kiện trúng hai gói thầu, Hữu đã đến phòng làm việc của Kiên để biếu tổng số tiền 600 triệu đồng.
Cuối tháng 9 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Điện Biên khởi tố bị can Nguyễn Văn Kiên và 7 đồng phạm.
Liên quan đến chuyên án buôn lậu xăng ở các tỉnh phía Nam giai đoạn 2.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa chuyển hồ sơ sang tòa án để truy tố 32 bị can về tội trốn thuế. Theo cáo trạng,
Túy tổng hợp và gần 1.100 g heroin. Đấu tranh mở rộng chuyên án, cơ quan công an ra lệnh bắt người và giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Tuấn, Tuyên và Ngân về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, trong đó Tuấn là đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Thưa quý vị, trong thời gian vừa qua, cơ quan chức năng đã phát hiện nhiều vụ việc mà các đối tượng điều chế, sản xuất ma túy dưới dạng tinh dầu thuốc lá điện tử và sau đó công khai cung cấp ra thị trường tiêu thụ.
Theo đó, đã có rất nhiều đối tượng trong độ tuổi thanh thiếu niên đã sử dụng loại thuốc lá điện tử này và gây ra nhiều hệ lụy.
Điều đáng nói là hiện nay, loại thuốc lá điện tử có chứa chất ma túy đang biến đổi với nhiều hình thức bắt mắt, hấp dẫn để thu hút giới trẻ.
Vừa qua, nhiều vụ việc bị cơ quan công an đấu tranh xử lý loại sản phẩm độc hại này đã tiếp tục gióng lên hồi chuông cảnh báo về mức độ nguy hại của loại ma túy trong thuốc lá điện tử tấn công giới trẻ.
Người thanh niên này đang có sức khỏe tốt và đang là lao động chính của gia đình.
Nhưng kể từ khi thanh niên này sử dụng loại thuốc lá điện tử do một đối tượng cùng xã cung cấp thì sức khỏe đã sa sút nghiêm trọng.
Những biểu hiện này đã được phụ huynh phản ánh với lực lượng công an. Hút xong thấy luôn nào người cái thứ buồn nôn, cái thứ đau đầu, buồn nôn không làm gì được. Có hút cái này vào không làm được nhưng chân tay mềm cái thứ mà nếu mà để phụ thuộc vào nó thì đầu óc trên máy không làm được gì, không suy nghĩ được. Và là kích thích rồi là nghe nhạc thì là có những lúc đấy là chân tay coi như là không.
Kết quả đấu tranh chuyên án của cơ quan công an đã xác định sản phẩm thuốc lá điện tử mà người thanh niên đã sử dụng có chứa chất ma túy mới có tên ADB Butinaca.
Tình trạng tương tự thanh niên này xảy ra khá phổ biến trong thời gian qua, bởi trên thực tế nhiều thanh thiếu niên vẫn vô tư sử dụng thuốc lá điện tử nhưng không hay biết loại thuốc đó có chứa chất ma túy.
Chỉ đến khi sức khỏe sa sút nghiêm trọng hay bản thân đã bị lệ thuộc vào loại thuốc này thì mới biết là đã sử dụng một loại ma túy mới. Việc thuốc lá điện tử hiện.